Tại Hà Nội, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự và phát biểu tại cuộc họp khóa 73.
Đại hội đồng Tổ chức Y tế Thế giới với chủ đề Đại dịch COVID-19.
Được tổ chức trực tuyến trong hai ngày 18 và 19 tháng 5.
Theo lời mời của Tổng Giám đốc Tổ chức Y tế Thế giới.
Được tổ chức trực tuyến tại trụ sở WHO Thụy Sĩ.
Phát biểu tại khóa họp, Thủ tướng đã bày tỏ sự cảm thông.
Chia sẻ sâu sắc tới chính phủ và nhân dân các nước.
Vì những mất mát to lớn do đại dịch COVID-19 gây ra.
Thủ tướng chia sẻ, chính phủ Việt Nam đã nhận thức được sự nguy hiểm.
Của dịch COVID-19 từ rất sớm, với phương châm chống dịch như chống giặc.
Huy động sự tham gia của chính quyền các cấp, hệ thống y tế quốc gia.
Các nhà khoa học, sự hỗ trợ của lực lượng quân đội.
Cùng kiên quyết thực hiện cách ly tập trung, kết hợp giữa kiểm soát nguồn lây.
Truy tìm tiếp xúc, xét nghiệm và điều trị.
Chính phủ chấp nhận hy sinh lợi ích kinh tế trong ngắn hạn.
Để bảo vệ sức khỏe, sự an toàn của người dân.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho rằng hơn bao giờ hết.
Các nước cần tăng cường đoàn kết quốc tế, huy động các nguồn lực.
Ứng phó hiệu quả với đại dịch.
Thủ tướng cho biết là Chủ tịch ASEAN 2020, Việt Nam chủ trì và tham gia.
Nhiều cuộc thảo luận, nỗ lực tìm kiếm nói chung, có những sáng kiến.
Thúc đẩy hành động chung trong phòng chống dịch, hỗ trợ người dân.
Phục hồi nền kinh tế giai đoạn hậu COVID-19.